Theo thông tin từ Bệnh viện Huyết học Truyền máu Tp Hcm, nơi đặt ngân hàng máu của thành phố cho biết.
Chỉ còn vài tháng nữa là đến Tết nhưng lượng máu dự trữ vẫn còn thiếu hụt.
Đáng quan ngại vì đây là thời điểm mà các tổ chức, cơ quan, xí nghiệp, trường học.
Tập trung hoàn thành kế hoạch cuối năm nên rất khó vận động hiến máu.
Cụ thể, trong 10 tháng đầu năm 2019, Ngân hàng máu Tp hcm đã tiếp nhận 198.948 túi máu.
Trung bình là 19.895 túi một tháng, đạt 76,5% so với chỉ tiêu được giao để phục vụ nhu cầu điều trị.
Toàn tp hcm vẫn còn thiếu gần 18 túi máu để dự trữ cho đến cuối năm.
Ngoài ra, cũng cần thêm lượng máu dự trữ cho Tết Nguyên đáng năm 2020.
Theo Bệnh viện Huyết học Truyền máu Tp hcm, hiện tại nguồn máu cung không đủ cầu.
Trong khi đó, thời gian trước và ngay sau Tết Nguyên đán gần như không có người hiến máu.
Nhưng lượng máu cần để phục vụ cho công tác cấp cứu lại tăng vọt trong thời gian này.